Ngày 26 tháng 1 vừa qua, đại diện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cùng với Công an tỉnh Nghệ An và Tổ chức Bảo vệ Trẻ Em Rồng Xanh đã đưa người dắt mối là Mông Thị Oanh, 32 tuổi, trú tại bản Trà Lắn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, cùng ba phụ nữ khác về huyện Kỳ Sơn, bàn giao cho cơ quan chức năng và gia đình.
Trước đó vào giữa năm 2018, Mong Thị Oanh dẫn bốn phụ nữ đều trú ở huyện Kỳ Sơn đang mang thai từ tháng thứ 5 đến tháng thứ 8 vượt biên sang Trung Quốc.
Ngày 20 tháng 9 năm 2018, họ ngồi trên chiếc xe ba gác do người chồng Trung Quốc của Oanh cầm lái.
Khi đang lưu thông ở xã Dương Cao, tỉnh Hà Bắc, Trung Quốc thì xảy ra va chạm giao thông khiến chị Mong Thị Lâm, 29 tuổi, xã Chiêu Lưu tử vong tại chỗ, những người khác bị thương nặng.
Chị Mong Thị M, 25 tuổi, xã Hữu Kiệm đã sinh một bé trai tại bệnh viện Thành An, tỉnh Hà Bắc khi đang trong quá trình điều trị.
Sau nhiều tháng điều tra, ngày 25 tháng 1, Công an Trung Quốc đã dẫn những phụ nữ này cùng với bé trai 3 tháng tuổi, con của Mong Thị M, tới cửa khẩu Móng Cái để bàn giao cho cơ quan chức năng Việt Nam.
Sau khi bàn giao những phụ nữ này cho gia đình, tổ chức bảo vệ trẻ em Rồng Xanh sẽ có những động thái tích cực để hỗ trợ họ tái hòa nhập cộng đồng.
Đồng thời làm giấy khai sinh cho bé trai 3 tháng tuổi được sinh.